đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội. Đó là vấn đề thiếu quy hoạch hạ tầng phòng cháy chữa cháy trong các khu dân cư, chung cư và trung tâm thương mại, cũng như công tác tuyên truyền về ý thức thực hiện phòng cháy chữa cháy của người dân chưa cao, dẫn đến nhiều vụ cháy nổ thương tâm đã xảy ra, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Đây là hình ảnh vụ cháy trung cư CT4.
Khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cách đây hơn một năm về trước. Tuy không có thiệt hại về người nhưng đã để lại một nỗi ám ảnh cho hàng trăm cư dân tại đây nói riêng và những người đang sống tại các tòa nhà cao tầng nói chung.
Dư luận đặt ra nhiều câu hỏi về vấn đề an toàn trong phòng chống cháy nổ.
Vấn đề là phía Sở Phòng cháy chữa cháy Hà Nội khẳng định tòa nhà CT4 khu đô thị Sa La đã có thẩm định nhưng chưa được nghiệm thu về phương án phòng cháy chữa cháy.
Và còn có bao nhiêu nhà chung cư cao tầng ở Hà Nội đang bỏ qua những quy định về phòng cháy chữa cháy? Khi đi kiểm tra phát hiện rất nhiều cái hệ thống nên là không còn tác dụng nữa. Ví dụ như là báo cháy hoặc là cái việc chữa cháy.
Nó kém hiệu quả. Đấy, càng trang thiết bị phương tiện ở những các cái chỗ này ấy, nó không còn đảm bảo, xuống cấp rồi. Đấy, nhiều các cái cửa ngăn cháy hoặc là cái cửa vào cái đường cầu thang thoát nạn thì bị lỏng, không còn cái khả năng tay co, không còn giữ được cái độ kín của cái khoang khoang thang. Đấy, vân vân. Nói tóm lại là còn rất nhiều.
Chợ Đồng Xuân nổi tiếng không chỉ là nơi kinh doanh, buôn bán sầm uất bậc nhất thủ đô mà còn nổi tiếng với vụ cháy lịch sử gần 20 năm trước.
Sau nhiều năm, ký ức về vụ cháy ấy vẫn còn đến ngày hôm nay.
Chính vì vậy, chợ Đồng Xuân luôn đặt vấn đề phòng cháy chữa cháy lên hàng đầu. Cùng với việc đầu tư nhiều tỷ đồng cho hệ thống chữa cháy tự động, nâng cấp cải tạo hệ thống thông gió tự nhiên, các hệ thống báo cháy, chữa cháy tự động, lực lượng chức năng luôn luôn kiểm tra, đảm bảo vận hành 24 trên 24 giờ.
Chợ và trung tâm thương mại là môi trường chứa quá nhiều vật liệu dễ cháy, vì vậy công tác tuyên truyền cho tiểu thương là việc làm thường xuyên liên tục để tiểu thương phòng cháy tận gốc, đồng thời thường xuyên tập huấn.
Về công tác phòng cháy chữa cháy cho tiểu thương và nhân viên quản lý, để khi có cháy nổ xảy ra thì nhanh chóng kịp thời xử lý.
Chúng tôi cũng đã có các phương án xây dựng với các cơ quan chuyên môn như là phòng cảnh sát phòng cháy cháy Hoàn Kiếm, và chúng tôi thường xuyên duy trì cái lực lượng ứng trực để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy. Bên cạnh đó, chúng tôi tuyên truyền hàng ngày với trên hệ thống loa của chợ về cái công tác phòng cháy cháy, rồi các cái nội quy quy định về an toàn phòng cháy. Chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở bà con chấp hành các quy định an toàn phòng chống cháy nổ.
Thời gian vừa qua nó xảy ra một số những các cái vụ cháy thì Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tham mưu cho lãnh đạo bộ có một cái điện số 517 là chỉ đạo toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy của tất cả 63 tỉnh thành phố tiến hành tổng kiểm tra, khảo sát, đánh giá và xử lý nghiêm khắc đối với những cái hành vi vi phạm của các cái nhà chung cư cao tầng và nơi tập trung đông người. Chỉ thị số 4.

Gia, khu đô thị, các khu công nghiệp, thương mại có nguy cơ cháy nổ cao, có phương án chuyển khu công nghiệp, khu chế xuất không đảm bảo điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Các cơ sở sử dụng dây chuyền công nghệ sản xuất đã cũ, lạc hậu hoặc đã sử dụng nhiều năm.
Các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao như sản xuất chế biến gỗ, sang chiết ga, xăng dầu, hóa chất ra khỏi khu dân cư.
Để đảm bảo an toàn cho nhân dân đón Tết Đinh Dậu, đây là thời điểm có nguy cơ cháy nổ cao.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cả nước đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra nhằm đôn đốc giúp các đơn vị cơ sở, doanh nghiệp sớm phát hiện và có biện pháp hữu hiệu để khắc phục, sửa chữa những sơ hở, thiếu sót có thể dẫn đến cháy nổ, đồng thời xử lý nghiêm những tập thể, cá nhân cố tình vi phạm quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.